Ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên tại tỉnh Đồng Tháp đã được phát hiện tại huyện Tân Hồng.
Cụ thể vào ngày 21 tháng 5, ngành chức năng ghi nhận có 187 con lợn của bốn hộ dân ở ấp Chiến Thắng.
Xã Tân Hộ Cơ, huyện Tân Hồng mắc bệnh chết.
Tri cục chăn nuôi và thú y tỉnh lấy mẫu bệnh phẩm gửi xét nghiệm.
Kết quả dương tính với virus gây bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Sau đó, cơ quan chức năng đã tiêu hủy theo quy định.
Trước tình hình trên, hiện nay tỉnh Đồng Tháp đã nhanh chóng thành lập 14 trạm kiểm dịch và chốt kiểm dịch trên địa bàn tỉnh.
Nhằm kiểm soát việc vận chuyển động vật, sản phẩm động vật ra vào địa bàn tỉnh.